Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt 8 bị cáo tổng cộng 90 năm 9 tháng tù giam về tội giết người.
Tám bị cáo này đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Krông Anna của tỉnh Đắk Lắk, trong đó Lê Hữu Cường và Hồ Quốc Cương.
Còn trong nhóm bị đánh có Phạm Văn Thành.
Theo cáo trạng, vào ngày 16 tháng 7 năm 2019, Thành và nhóm bạn đến quán karaoke của Cương để hát và uống bia.
Vì có mâu thuẫn từ trước với Cường nên Thành đã gọi điện rủ Cường đến nhằm mục đích trả thù.
Cường cùng các bị cáo còn lại mang hung khí đến quán karaoke.
Cương đã đưa cho Cường một khẩu súng bắn điện có hai viên đạn, một con dao dài và một số hung khí.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút sáng ngày hôm sau thì giữa nhóm của Cường và Thành xảy ra đánh nhau.
Hậu quả là trận hỗn chiến đã làm bốn người trong nhóm của Thành bị thương tích nặng phải nhập viện cấp cứu.
Trong đó có một người bị thương tích 60%.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 8 bị cáo mức án từ 8 năm.
chín tháng cho đến mười sáu năm tù giam.
Trong đó Lê Hữu Cường lĩnh án 16 năm tù giam và chủ quán karaoke Hồ Quốc Cương lĩnh án 12 năm tù giam.